Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai và tuyên án tử hình đối với bị cáo Hoàng Công Truyện, sinh năm 1987, trú tại xã Hồng Phong, huyện Bình Gia về tội danh giết người. Theo cáo trạng,
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vừa chấp hành xong án phạt tù 8 năm 6 tháng về tội cướp giật tài sản được hơn một năm.
Bị cáo Trần Ngọc Anh trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An lại tiếp tục bị tuyên phạt 20 năm tù.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua vì tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 5 tháng 7 năm 2017, Trần Ngọc Anh nhận vận chuyển thuê 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Có tổng trọng lượng hơn 448 gram.
Khi đang mang theo gói hàng lên xe taxi đi giao cho khách.
Thì bị lực lượng công an tp Vinh kiểm tra phát hiện bắt quả tang.
Tại phiên tòa, Trần Ngọc Anh thành khẩn khai báo hành vi phạm tội.
Thời gian gần đây, trên một số các tuyến giao thông như đại lộ Nam Sông Mã, đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Và tuyến quốc lộ 47 đi qua địa bàn thành phố Thanh Hóa và Sầm Sơn liên tiếp xảy ra các vụ cướp tài sản.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã vào cuộc và bắt giữ ba đối tượng gây án.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Xuân, Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Xuân Tú khai nhận đã gây ra 18 vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Tổng số tài sản mà bọn chúng chiếm đoạt hơn 30 triệu đồng và 11 chiếc điện thoại di động.
Hiện nay, lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng và truy bắt một số đối tượng khác trong ổ nhóm cướp tài sản nói trên.
Phát hiện tai nạn giao thông trong khi làm nhiệm vụ, chiến sĩ công an tiến tới giải quyết nhưng bị tài xế xe tải tông bị thương rồi phóng xe bỏ chạy.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại một tuyến đường nằm trên địa bàn phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thời điểm trên, tổ công tác.
Của công an phường Tây Tựu đang giải quyết một vụ tai nạn giao thông.
Sau khi xử lý bước đầu, một tài xế xe tải tỏ ra không chấp hành mà lái xe đâm thẳng vào tổ công tác khiến một chiến sĩ công an của phường Tây Tựu bị thương.
Sau khi gây án, tài xế xe tải bỏ chạy khỏi hiện trường.
Liên quan đến vụ việc trên, lãnh đạo công an phường Tây Tựu xác nhận vụ việc và cho biết hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Vào chiều ngày 20 tháng 3, các cơ quan chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ việc ba người tử vong trên chiếc xe ô tô ở thôn Tha, xã Phương Độ, thành phố Hà Giang.
Nạn nhân được xác định là vợ chồng anh Trịnh Đức Mạnh, sinh năm 1974, chị Nông Bích Ngọc, sinh năm 1979 và cháu bé trai mới 8 tháng tuổi là con thứ hai của gia đình tử vong trên băng ghế sau của chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 30N4730.
Gia đình có hộ khẩu thường trú tại tổ số 3.
phường Trần Phú, thành phố Hà Giang.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô con đỗ ở điểm cuối của con đường làng, khu vực rất vắng vẻ.
Người dân cho biết đã thấy chiếc xe đỗ ở vị trí trên từ buổi sáng, đến chiều vẫn còn ở đó nên đến kiểm tra và phát hiện sự việc.
Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bến Tre vừa triệu tập Nguyễn Minh Chánh, trú tại phường Phú Tân, thành phố Bến Tre, là chủ trang Facebook Tin tức Bến Tre để làm rõ hành vi đăng tải nội dung thông tin sai sự thật.
Trên trang mạng xã hội gây hoang mang dư luận.
Ngày 15 tháng 3 năm 2018, Chánh đăng trên trang Facebook tin tức Bến Tre tin đứa bé 4 tuổi bị chặt đầu vứt xác gần trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Định, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Qua làm việc, Chánh đã thừa nhận thông tin trên là bịa đặt, hoàn toàn không đúng sự thật và cam kết gỡ bỏ các bài viết nói trên.
Căn cứ mức độ vi phạm, cơ quan chức năng đã áp dụng Nghị định số 174 của Chính phủ, cơ quan chức năng xử phạt hành chính Nguyễn Minh Chánh số tiền là 10 triệu đồng. Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.